Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh An Giang đang phối hợp cùng với lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan tới vụ hai nhóm đối tượng dùng súng bắn nhau trên đường ở thành phố Biên Hòa làm một người tử vong.
Đến dạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 10 đối tượng trong hai băng nhóm.
Do Châu Tuấn Kiệt, Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu để điều tra về hành vi giết người và gây rối trật tự công.
Cộng. 10 đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp, tất cả đều trú tại thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, công an đã thu giữ hàng chục hung khí gồm dao, mã tấu, bom xăng và một khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Trong lúc hỗn chiến đổi qua đánh lại thì bên đội bên kia thất thế thì bên em có đuổi theo và Sang bất ngờ rút súng ra bắn chết nạn nhân.
Bước đầu xác định.
Vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 27 tháng 6, nhóm khoảng 18 người do Châu Tuấn Kiệt cầm đầu, điều khiển 7 xe máy mang theo hung khí tìm nhóm của Nguyễn Hữu Tịnh gồm 10 đối tượng.
Hai nhóm hẹn nhau ra khu vực công viên Biên Hùng, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, hai nhóm sử dụng dao, mã tấu và bắn nhiều phát súng về đối phương nhưng không trúng ai.
Nhóm của Tịnh bị thất thế nên bỏ chạy và bị nhóm của Châu Khắc Kiệt đuổi theo để truy sát.
Khi đến đường Nguyễn Ái Quốc thuộc phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, nhóm của Châu Khắc Kiệt đã sử dụng súng bắn một phát vào Phan Lê Thanh Sang, làm Sang gục xuống đường và tử vong.
Tuổi đời còn rất trẻ, tuy nhiên là hành vi của các đối tượng là rất là manh động và hung hãn.
Sẵn sàng chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ khi đi trên đường mà sẵn sàng dùng mã tấu, dao lê và súng để thanh toán lẫn nhau.
Hành vi gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Được sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Phòng Cảnh sát hình sự đã tổ chức lực lượng phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa và công an các phường tại Biên Hòa là tổ chức lực lượng ngay trong đêm là khám nghiệm hiện trường và truy bắt nóng các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi những đối tượng liên quan đến vụ hỗn chiến nói trên hiện đang bỏ trốn, nhanh chóng đến cơ quan công an trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra.
Công an phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội đang vào cuộc xác minh điều tra vụ việc.
Một cô gái trẻ bị một kẻ biến thái lao vào sàm sỡ trong đêm.
Theo hình ảnh từ camera ghi lại vào thời điểm xảy ra sự việc là khoảng 0 giờ 22 phút ngày 28 tháng 6 tại khu nhà trọ trên phố Đông Tác, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Thời điểm xảy ra sự việc, do biết có camera nên đối tượng này đã kéo áo che mặt tránh lộ diện.
Hình ảnh camera cho thấy sau khi lao vào tầng 1 nơi cô gái đang cất xe máy, đối tượng này thực hiện hành vi khống chế, sàm sỡ cô gái trẻ, bị phản kháng mạnh sau khoảng 30 giây.
Đối tượng bỏ chạy.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm đối với 5 đối tượng về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Cụ thể vào khoảng tháng 2 năm 2022, Dương Văn Tiến đã rủ Dương Văn Tuấn, Đoàn Văn Thế và A Thửi cùng ở huyện Con Rẫy đi xẻ gỗ theo vị trí mà Phạm Văn Trung đã chỉ dẫn.

cụ thể vào khoảng tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai dương văn tiến đã rủ dương văn tuấn đoàn văn thế và a thửi cùng ở huyện con rẫy đi xẻ gỗ theo vị trí mà phát triển